Sáng nay 27 tháng 6, tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, Hà Nội, Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Liên Xô, ngày truyền thống Hội hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Và chào mừng kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Liên bang Nga.
Đây là sự kiện nổi bật nằm trong khuôn khổ năm chéo hữu nghị.
Tham dự buổi lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, ngài đại sứ Liên bang Nga tại Việt Nam.
Đại diện Liên hiệp các tổ chức hữu nghị cùng các ban ngành cơ quan trung ương.
Hội hữu nghị Việt Nam Liên Xô được thành lập là mốc son lịch sử quan hệ hữu nghị giữa nhân dân Việt Nam và nhân dân Liên Xô.
Trong sự nghiệp kháng chiến cứu nước của nhân dân ta, hội đã có đóng góp to lớn trong việc vận động dư luận.
Tổ chức nhiều hoạt động hòa bình, đoàn kết, kêu gọi các nước quyên góp lương thực, thuốc men, hàng tiêu dùng giúp đỡ Việt Nam.
Kỷ niệm đánh dấu 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức và 70 năm thành lập Hội hữu nghị Việt Xô.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực còn nhiều diễn biến phức tạp do dịch COVID-19.
Việt Nam và Liên bang Nga sẽ tiếp tục chung tay, chia sẻ, giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn và thử thách.